Thông tin mới nhất mà phóng viên chúng tôi vừa thực hiện.
Thưa quý vị, Công an huyện Hoài Đức và đội quản lý thị trường số 24 của quản lý thị trường Hà Nội.
Vừa phát hiện cơ sở kinh doanh mặt hàng bánh mứt kẹo có dấu hiệu sử dụng nguyên liệu không rõ nguồn gốc.
Nhãn mác xuất xứ không rõ ràng, vi phạm các điều kiện về đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tại một kho thuộc địa bàn xã La Phù, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại cơ sở này đang có công nhân tiến hành.
Đóng gói mặt hàng là mứt Tết, hàng trăm các gói mứt được gia công thủ công.
Chủ cơ sở kinh doanh này là bà Tạ Thị Luyến, địa chỉ tại xóm Hoa Thám, xã La Phủ, huyện Hoài Đức, Hà Nội cho biết.
Số nguyên liệu này được nhập từ Xuân Đỉnh, tại đây chỉ thực hiện đóng gói và đưa ra thị trường.

Cẩn thận, mứt thì đều để trong thùng sạch sẽ.
Tất cả những cái hàng này thì đều có giấy ủy nhiệm sản xuất hết.
Hiện sản xuất của đơn vị nào? Của.
Ngoài Xuân Đỉnh.
Lời khai của chủ cơ sở khẳng định là đảm bảo chất lượng vệ sinh thực phẩm.
Tuy nhiên, đây là những hình ảnh mà phóng viên chúng tôi ghi nhận được.
Các loại mặt hàng hàng hóa và phục vụ Tết như là mứt Tết và các sản phẩm phục vụ Tết như hiện tại.
Như chúng ta đang thấy ở trong cơ sở này thì nó không đảm bảo.
Khi đưa ra thị trường nó ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Và khuyến cáo người tiêu dùng không nên sử dụng những sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chúng ta có thể quan sát bằng mắt thường là cũng có thể thấy là không đầy đủ các điều kiện về.
Đảm bảo về an toàn vệ sinh thực phẩm.
nếu không được phát hiện kịp chúng ta sẽ không có thể đảm bảo
Hàng trăm hộp mứt tết này sẽ đưa đi tiêu thụ trên địa bàn Hà Nội và các vùng lân cận.
Hiện cơ quan chức năng đã thu giữ toàn bộ số hàng.
Cùng với đó sẽ tiến hành kiểm tra chất lượng sản phẩm để xử lý theo thẩm quyền.